Ngay sau khi bệnh dịch tả lợn châu Phi được khống chế, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Bắc Ninh đã tập trung tiêu độc khử trùng môi trường.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị địa phương hướng dẫn người dân tái đàn lợn, từng bước đáp ứng nhu cầu thịt cho thị trường.
Sau khi mất gần 800 triệu đồng sau dịch bệnh tả lợn châu Phi cuối tháng 8 năm 2019, gia đình anh Nguyễn Văn Vẻ, xã Mỹ Hương, huyện Lương Tài đã bắt tay vào việc tái đàn.
Nhờ áp dụng nghiêm quy trình chăn nuôi từ lựa chọn con giống, thức ăn hàng ngày, tiêm phòng vaccine đầy đủ nên lứa lợn đầu tiên trừ chi phí, gia đình anh Vẻ thu lãi hơn 200 triệu đồng. Tôi cũng rất rút kinh nghiệm. Trước tiên là tôi phải phòng.